Nhận lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Tiến hành chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam trong ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 3.
Vào chiều ngày hôm nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un được tổ chức trọng thể.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Tham dự lễ đón có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Công an Tô Lâm.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã duyệt đội danh dự và giới thiệu các quan chức hai bên có mặt tại lễ đón.
Diễn ra sau 60 năm kể từ chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của cố Chủ tịch Kim Nhật Thành năm 1958.
Và hai nước sẽ kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch.
Triều Tiên Kim Jong Un sẽ ghi dấu mốc lịch sử trong quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Thể hiện sự coi trọng và mong muốn của cả hai bên trong việc củng cố phát triển.
Mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam Triều Tiên.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã tiến hành hội đàm tại Phủ Chủ tịch.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh Chủ tịch Kim Jong Un thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Kim Jong Un là dấu mốc mới quan trọng.
Trong lịch sử quan hệ hai đảng hai nước, đồng thời là dịp tốt để lãnh đạo hai nước thông báo cho nhau.
Tình hình mỗi nước, trao đổi về việc củng cố, phát triển quan hệ song phương.
Cũng như về những vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những thành tựu to lớn.
Mà nhân dân Triều Tiên đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên, đứng đầu là đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un.
Nhân dân Triều Tiên sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước và nâng cao đời sống nhân dân.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã cảm ơn những tình cảm mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Dành cho Chủ tịch trong những ngày qua, đồng thời đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp.
Giữa hai nước trong lịch sử và hiện tại.
Sau cuộc hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Có cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Việt Nam và Triều Tiên đã thiết lập quan hệ ngoại giao từ rất sớm.
Ngày 31 tháng 1 năm 1950, Triều Tiên trở thành nước thứ ba sau Liên Xô và Trung Quốc công nhận Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đó là sự công nhận hết sức quý báu trong giai đoạn đầu của kháng chiến.
Từ một nền tảng bền chắc nên 69 năm qua, với nhiều thăng trầm của lịch sử mỗi nước.
Quan hệ hữu nghị Việt Nam Triều Tiên vẫn được củng cố và vun đắp cho đến ngày hôm nay.
Và những người tạo nên nền tảng đó chính là hai lãnh tụ của hai nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành.
Thủ đô Bình Nhưỡng của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Tại trường mẫu giáo Gyeongsang, có một lớp học mang tên là Hồ Chí Minh.
Bài hát Nhớ ơn Bác của nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu với giọng hát của các em nhỏ Triều Tiên.
Những cô bé cậu bé này khi lớn lên có lẽ cũng sẽ không có nhiều cơ hội để tới Việt Nam.
Nhưng Việt Nam đã trở thành một đất nước gần gũi ngay từ những ngày thơ ấu, với một lãnh tụ vĩ đại và kính mến là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên được đặt nền móng.
Bằng các chuyến thăm của lãnh tụ hai nước là Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành.
7 năm sau khi thiết lập quan hệ ngoại giao, tháng 12 năm 1957, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tới thăm Triều Tiên.
Thăm một nông trường ở Pyongyang và trường học ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Một năm sau, vào tháng 11 năm 1958, nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành thăm Việt Nam.
Ông nghỉ ở một khu nhà ven Hồ Tây, thăm nhà máy dệt Nam Định, huyện Từ Liêm và Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Đến tháng 11 năm 1964, nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành trở lại Việt Nam một lần nữa và tới thăm Vịnh Hạ Long.
Cùng tương trợ lẫn nhau qua khói lửa chiến tranh, những năm 1960 và 1970, Triều Tiên cũng giúp Việt Nam đào tạo hàng trăm sinh viên.
Và viện trợ xi măng, thép, vải, thuốc men, phân bón.
Còn Việt Nam cũng đã nhiều lần hỗ trợ cho Triều Tiên những lúc khó khăn như 100 tấn gạo năm 1995, 13.000 tấn gạo năm 1997.
trong giai đoạn hai nghìn hai nghìn mười hai
Việt Nam hỗ trợ Triều Tiên gần 23.000 tấn gạo và 50.000 đô la Mỹ.
Giữa Triều Tiên và Việt Nam ấy là hai nước có một cái mối quan hệ truyền thống lâu dài.
Được thiết lập từ ngay từ những năm 50 của thế kỷ trước.
Triều Tiên cũng đã từng ủng hộ rất tích cực nhân dân Việt Nam trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Sau này khi Việt Nam giành được sự toàn vẹn đất nước.
Kinh tế từng bước phát triển.
Thì chúng ta cũng đã ủng hộ rất tích cực nhân dân Triều Tiên trong những lúc Triều Tiên gặp khó khăn.
Mặc dù là quan hệ hai nước cũng có những bước thăng trầm.
Thế nhưng mà gần đây chúng ta thấy rằng là quan hệ hai nước có rất nhiều những cái biểu hiện nồng ấm.
Và đặc biệt thông qua cái cuộc cho tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần này.
Thì đánh dấu, tôi cho rằng đánh dấu một cái bước phát triển mới trong quan hệ Việt Nam Triều Tiên.
Và nếu như ở thủ đô Bình Nhưỡng có lớp học mang tên Hồ Chí Minh.
Thì ở Hà Nội có một lớp học mang tên Kim Nhật Thành.
Đó là lớp học ở trường mầm non Hữu Nghị Việt Triều.
Ngôi trường được xây bằng kinh phí hỗ trợ của chính phủ Triều Tiên năm 1978.
Sau hơn 40 năm đã trở thành một trong những biểu tượng của tình bạn bền vững Việt Nam Triều Tiên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành.
Chính là những người đã gieo mầm cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Triều Tiên.
Và ngày nay thì tình hữu nghị đó sẽ tiếp tục được gìn giữ, vun đắp và phát triển.
Bằng những mầm non mới, đó là những cô bé, cậu bé này.